Thống kê thị trường chứng khoán Việt Nam, tổng vốn hóa của 49 doanh nghiệp tỷ đô hiện lên tới hơn 4,2 triệu tỷ đồng.
Tương ứng 186 tỷ đô la Mỹ.
So với tổng vốn hóa thị trường chứng khoán Việt Nam là 5,03 triệu tỷ đồng.
Thì quy mô vốn hóa 49 doanh nghiệp tỷ đô này chiếm gần 85%.
Số lượng doanh nghiệp vốn hóa tỷ đô trên thị trường chứng khoán Việt Nam lúc đỉnh điểm chạm ngưỡng 70 doanh nghiệp.
Tuy nhiên, sự sụt giảm của thị trường chứng khoán gần đây đã khiến hàng loạt cổ phiếu giảm giá sâu.
Nhiều doanh nghiệp vốn hóa lớn theo đó cũng buộc phải rời danh sách này.
Cụ thể, Vietcombank hiện là doanh nghiệp vốn hóa lớn nhất thị trường chứng khoán Việt Nam với gần 360.000 tỷ đồng.
Tương ứng 15,6 tỷ đô la Mỹ, thậm chí vượt cả mức vốn hóa ba ngân hàng BIDV gần 6,5 tỷ đô la Mỹ.
Vietinbank 4,7 tỷ đô la Mỹ và MBB 3,7 tỷ đô la Mỹ.
Theo đó, nhóm ngành ngân hàng vẫn chiếm ưu thế trong danh sách tỷ đô vốn hóa khi có 17 ngân hàng góp mặt.
Với tổng vốn hóa lên tới 1,96 triệu tỷ đồng, tương ứng 58,3 tỷ đô la Mỹ, chiếm khoảng 27% vốn hóa thị trường chứng khoán.
Tiếp đến Vingroup vốn hóa đạt hơn 280.000 tỷ đồng, tương đương 12,5 tỷ đô la Mỹ và Vinhomes là 12,3 tỷ đô la Mỹ.
Bỏ khá xa cái tên lớn thứ tư về vốn hóa là Gas với 10,4 tỷ đô la Mỹ.
Ngành bất động sản cùng với các doanh nghiệp.
Quen thuộc như Novaland 6,4 tỷ đô la Mỹ, Becamex 2,9 tỷ đô la Mỹ, Sunshine Homes 1,3 tỷ đô la Mỹ.
Nhóm ngành viễn thông công nghệ cũng ghi nhận có sự thay đổi khi hai doanh nghiệp Viettel Global 3,2 tỷ đô la Mỹ vốn hóa và FPT 4,4 tỷ đô la Mỹ.
Theo SSI Research, việc tốc độ tăng trưởng tín dụng so với cùng kỳ đang tăng cao hơn nhiều so với mức trung bình nhiều năm gần đây.
Do vậy, Ngân hàng Nhà nước có thể sẽ cấp thêm hạn mức tín dụng cho các ngân hàng.
Vào cuối quý 3 năm 2022 và mức điều chỉnh sẽ phụ thuộc vào sức khỏe tài chính của từng nhà băng.
theo ngân hàng nhà nước tăng trưởng tính dụng tính đến ngày chín tháng sáu năm hai nghìn hai mươi hai đạt tám mười năm so với cuối năm hai nghìn hai mươi một
Tương đương với mức tăng 17,1% so với cùng kỳ.
Tốc độ tăng trưởng so với cùng kỳ này cao hơn nhiều mức trung bình 12 đến 14% được duy trì kể từ năm.
2018 và Ngân hàng Nhà nước cũng thể hiện thái độ có phần thận trọng hơn trong điều hành chính sách tiền tệ.
Khi rủi ro cho nền kinh tế vẫn còn lớn trong thời gian sắp tới.
Do vậy, việc Ngân hàng Nhà nước có thể sẽ cấp thêm hạn mức tín dụng vào thời điểm hợp lý hơn vào cuối tháng 3 năm 2022.
Theo kỳ vọng của SSI Research và mức điều chỉnh sẽ phụ thuộc vào sức khỏe tài chính của từng ngân hàng.
Nhờ vậy, mặt bằng lãi suất tiền gửi sẽ không còn gặp nhiều áp lực tăng như trong thời gian gần đây.
Các doanh nghiệp xi măng trong nước vừa có thông báo tăng giá các loại xi măng từ 50.000 đến 140.000 đồng một tấn.
Vì nguyên liệu đầu vào tăng mạnh. Đây là lần tăng thứ ba của mặt hàng này từ đầu năm đến nay.
Theo đó, Vicem Hải Vân điều chỉnh thêm 50.000 đồng một tấn với các loại xi măng bao và rời.
Cùng với Tân Quang, VVMI và Vicem Hoàng Thạch.
Các doanh nghiệp này nằm trong nhóm có mức điều chỉnh giá thấp nhất lần này.
Các đơn vị như Nosem, Cẩm Phả, Hạ Long, Quang Sơn có mức điều chỉnh tăng từ 70.000 đồng đến 100.000 đồng một tấn.
Riêng công thanh miền Trung tăng 140.000 đồng một tấn.
Nguyên nhân được các doanh nghiệp lý giải do giá xăng dầu tăng kỷ lục cùng với việc giá nguyên vật liệu tăng cao.
Như than, dầu, thạch cao, dẫn đến giá thành sản xuất tăng.
Trong đó than là nguyên liệu đầu vào quan trọng nhất, thường chiếm khoảng 35 đến 40% giá thành sản xuất xi măng.
Nhưng có đến gần 2/3 lượng than phải nhập khẩu.
Do đó, giá thành sản xuất xi măng tại Việt Nam phụ thuộc lớn vào giá than trên thị trường quốc tế.
Các biến động kinh tế và xung đột vũ trang Nga-Ukraine đang xáo trộn chuỗi cung ứng.
Khiến lạm phát trở thành bóng đen đe dọa nhiều quốc gia.
Đối với kinh tế Việt Nam.
Lạm phát hiện vẫn đang trong tầm kiểm soát.
Nhưng áp lực trong những tháng còn lại của năm 2022 và năm 2023 là rất lớn.
Điều này cũng kéo theo áp lực gia tăng lên mặt bằng lãi suất ngân hàng.
Tính đến cuối tháng 5 năm.
Lãi suất huy động kỳ hạn 3 tháng và kỳ hạn 12 tháng của các ngân hàng quốc doanh không đổi.
So với mức cuối năm 2021.
Trong khi lãi suất tiền gửi kỳ hạn 3 tháng.
Và lãi suất huy động kỳ hạn 12 tháng của các ngân hàng tư nhân.
Lần lượt tăng 0,2 điểm phần trăm và 0,23 điểm phần trăm.
So với mức cuối năm 2021.
Trong bối cảnh lạm phát và lãi suất đang có xu hướng tăng trên toàn cầu.
Giới phân tích cũng bắt đầu nhắc nhiều hơn.
Về khả năng Ngân hàng Nhà nước tăng lãi suất điều hành trong thời gian tới.
Cái này phụ thuộc vào quan điểm của nhà.
Của ngân hàng nhà nước, có nghĩa là chấp nhận một chút lạm phát tăng hơi cao một xíu, 5-6.
Đổi lại chúng ta có một mức tăng trưởng.
Kinh tế tốt hay là hy sinh một chút tăng trưởng để ưu tiên kiềm chế lạm phát.
Chúng tôi vẫn kỳ vọng là ngân hàng nhà nước ưu tiên tăng trưởng hơn là kiềm chế lạm phát.
Tuy nhiên thì có thể là ngân hàng nước sẽ có thể điều chỉnh đâu đó khoảng 5.
Mới đây, Ngân hàng Dự trữ Liên bang Mỹ FED cũng đã quyết định tăng 0,75% lãi suất cơ bản.
Mức tăng cao nhất kể từ năm 1994.
Fed cũng phát tín hiệu là sẽ có khả năng tiếp tục tăng lãi suất trong những tháng tới.
Có thể sẽ lên tới 3,4% vào cuối năm nay, mức cao nhất kể từ tháng 1 năm 2008.
Sau đó sẽ tăng lên 3,8% vào cuối năm 2024.
Ngân hàng Trung ương châu Âu ECB cũng đánh tín hiệu sẽ thực hiện nhiều đợt tăng lãi suất kể từ tháng 7.
Liên tiếp những động thái tăng lãi suất của các ngân hàng trung ương lớn khiến cho dư địa để ngân hàng nhà nước.
Duy trì chính sách tiền tệ nới lỏng đang ngày một thu hẹp.
Khi mà tăng cái lãi suất lên như vậy thì đương nhiên là nó gây ngược trở lại là cái lãi suất của các cái đồng tiền khác.
Đối với các nền kinh tế khác mà có quan hệ kinh tế với Hoa Kỳ.
Như vậy là các cái đồng tiền khác, ví dụ như đồng Việt Nam đồng thì cũng phải tăng cái lãi suất tương ứng.
Nếu mà chúng ta muốn là chúng ta có thể là giữ được các cái hoạt động nó cân bằng về xuất nhập khẩu của cái Việt Nam.
Với lại các cái nước mà sử dụng cái đồng đô la trong cái thanh toán.
Khi chúng ta mở cửa thì.
Rõ ràng nhu cầu sẽ tăng lên và nó như có trao đổi trước là cái yếu tố về cầu kéo trong lạm phát sẽ tăng lên.
Và như vậy thì chắc chắn ngân hàng nhà nước sẽ can thiệp.
Tất nhiên trong phạm vi ngắn, trong khoảng thời điểm hiện nay, từ nay đến cuối năm.
Thì chúng tôi kỳ vọng là ngân hàng nhà nước sẽ không có động thái nào thắt chặt tiền tệ nào quá lớn.
Một số tổ chức quốc tế và các dự báo trong nước đều đưa ra nhận định.
Lạm phát của Việt Nam năm 2022 sẽ vào khoảng 3,8.
Thậm chí có dự báo đưa ra con số 4,5% từ nay đến cuối năm.
Trong bối cảnh lạm phát, để đảm bảo lãi suất thực dương cho người gửi tiền.
Các ngân hàng thường sẽ nâng mức lãi suất huy động.
Cái tỷ lệ lạm phát mà nó dâng cao đó.
Thì nó sẽ gây áp lực và nó ảnh hưởng đến cái mặt bằng lãi suất rất là lớn.
Bởi vì là khi lạm phát nó nâng cao thì nó làm cho cái đồng tiền nó mất giá.
Người dân người ta có tiền người ta gửi vào ngân hàng.
Thì cái lãi suất ngân hàng đó nó phải bù đắp được cái mất giá của đồng tiền.
Chưa nói đến cái vấn đề là cái lãi suất thực của cái tiền mà gửi tiết kiệm.
Như vậy là cái lãi suất mà khi huy động.
Tức là lãi suất trả cho cái tiền gửi của khách hàng, của người dân đấy.
Nó phải cao hơn cái tỷ lệ lạm phát.
Theo VN Direct, đối với lãi suất điều hành.
Nếu có bất kỳ đợt tăng nào trong năm nay.
Thì khả năng cao sẽ diễn ra vào quý 4 năm 2024.
Và mức tăng nếu có sẽ hạn.
Chế khoảng 0,25 đến 0,5 điểm phần trăm.
Nhóm phân tích cho rằng Ngân hàng Nhà nước sẽ nỗ lực duy trì chính sách tiền tệ phù hợp.
Chưa vội thắt chặt chính sách ngay để hỗ trợ nền kinh tế phục hồi và ổn định thị trường.
Tiểu mục Thành phố An toàn vừa nhận được phản ánh từ hàng trăm người dân.
Mua đất nền tại dự án Lucky Garden, xã Bình Mỹ, huyện Củ Chi, thành phố Hồ Chí Minh.
Của công ty Kim Tâm Hải về việc họ đã đóng đủ tiền cho chủ đầu tư.
Nhưng nhiều năm qua không được giao đất theo hợp đồng.
Gây thiệt hại về kinh tế và đẩy rủi ro về phía người dân.
Mới đây, hàng chục người dân là đại diện cho hàng trăm khách hàng.
Đã tập trung đến văn phòng dự án khu nhà vườn xã Bình Mỹ.
Tên gọi khác là Lucky Garden, huyện Củ Chi, thành phố Hồ Chí Minh để đòi đất.
Theo hồ sơ, từ năm 2017 đến năm 2018, khách hàng ký hợp đồng góp vốn với công ty Kim Tâm Hải.
Chủ đầu tư dự án trên để nhận đất thương phẩm.
sau từ sáu đến mười tám năm khách hàng đã đặt đất thương phẩm
Tháng tùy thuộc vào giai đoạn kể từ khi ký hợp đồng.
Chủ đầu tư phải bàn giao nền cùng hồ sơ mẫu nhà được phê duyệt cho khách hàng xây dựng.
Mặc dù đã đóng tới 95% giá trị hợp đồng.
Nhưng đến nay, khách hàng vẫn chưa nhận được nền đất cùng giấy phép xây dựng. Cư dân bây giờ là thực chất là cư dân bây giờ người ta chỉ muốn là lấy lại đất, yêu cầu là công ty giao đất.
Cho người ta để người ta xây người ta ở chứ nhiều người người ta cũng đã bán nhà để bỏ tiền vào đây mua, đến bây giờ đi thuê nhà hàng bao nhiêu năm trời. Công ty bảo là đến ký hợp đồng là 6 tháng là giao nền và một năm là có giấy phép xây dựng, mà đến nay là 5-6 năm là chưa có giấy phép xây dựng mà cũng chưa có cái gì cả. Ngoài ra, một số khách hàng phản ánh đã được giao đất nền nhưng không thể tiến hành xây dựng được.
Do không có giấy phép xây dựng, chưa được phê duyệt mẫu nhà theo quy định.
Hiện các khách hàng đang yêu cầu chủ đầu tư báo cáo tiến độ dự án.
Tình trạng pháp lý và có hướng giải quyết cụ thể.
Đồng thời, một số người đòi bồi thường vì Kim Tâm Hải.
Đã vi phạm hợp đồng.
mới đây vào ngày mười bảy tháng ba năm hai nghìn hai mươi hai
Sao mình chấp nhận được? Dự án này nó chậm không phải là mình không làm, nhưng mà vì vấn đề mà luật đất đai này kia, nó mọi thứ chuyện nó dồn vào rồi dịch bệnh này kia, nó mười mấy năm rồi chứ không phải là ít. Mà giờ mình cố gắng mình làm, tại vì cái số vốn mình bỏ ra nó quá lớn đi, mà bây giờ mình không làm thì mình cũng chết, nên là buộc phải làm. Mới đây vào ngày 17 tháng 3 năm 2022, Sở Tài nguyên Môi trường Thành phố Hồ Chí Minh có văn bản khẩn.
Gửi Sở Kế hoạch Đầu tư liên quan đến dự án trên.
Theo đó, Sở Tài nguyên Môi trường cho biết.
Qua rà soát, trong tổng diện tích khu đất là 417.625 m2 nói trên.
Phần lớn diện tích đất có mục đích sử dụng là đất nông nghiệp.
Có nguồn gốc do công ty Kim Tâm Hải nhận chuyển nhượng, bồi thường cho các hộ dân.
Tuy nhiên, công ty chưa hoàn tất các thủ tục đăng ký đất đai.
Đối với các thửa đất đã nhận chuyển nhượng theo văn bản chấp thuận địa điểm đầu tư.
Hồi xưa đó là luật cho phép là mình chỉ ra xã mà đền bù với dân thôi.
Là xã xác nhận mình đã đền bù hai bên thì là ok.
Mà cái luật mới bây giờ thì nó bắt buộc anh phải ra công chứng từng nền mà từng cái hộ dân một thì nó mới hợp pháp.
Thì bây giờ lại tiếp tục mình đi kiếm các hộ dân, một trăm mấy chục hộ dân mà trước mình đền bù xong rồi đó.
Đền bù rồi thì bây giờ tìm các hộ dân để họ ra công chứng.
Theo quan sát, mặc dù chưa có giấy phép xây dựng nhưng hiện phía trong dự án đã thi công đường nội khu.
Trong vụ việc trên, khách hàng ký hợp đồng góp vốn với Kim Tâm Hải đang đứng trước nhiều rủi ro.
Đây cũng là cách mà nhiều công ty bất động sản áp dụng để huy động vốn.
Thậm chí, nhiều vụ việc bị công an khởi tố vì lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Chúng tôi sẽ phân tích kỹ hơn về tình trạng này trong phóng sự sau.
Vừa rồi là những thông tin trong chương trình Thành phố hôm nay.
Xin chào và hẹn gặp lại.